Có một số tin đồn cho rằng việc giá thanh long rớt giá thê thảm tại các tỉnh phía Nam.
Là do phía Trung Quốc ngừng nhập khẩu loại quả này của Việt Nam.
Tuy nhiên, Cục Bảo vệ Thực vật Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa cho biết.
Hiện hoạt động xuất khẩu thanh long sang thị trường Trung Quốc vẫn diễn ra một cách bình thường.
Thậm chí là giá của một số loại thanh long chất lượng vẫn đạt ở mức khá cao.
Cục Bảo vệ thực vật ghi nhận hoạt động xuất khẩu thanh long vẫn diễn ra bình thường.
Mỗi ngày có khoảng 13 tấn thanh long được xuất sang thị trường Trung Quốc.
Đại diện Chi cục Kiểm dịch thực vật vùng 7, Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh cũng khẳng định.
Hiện hoạt động xuất khẩu thanh long từ Việt Nam sang Trung Quốc qua cửa khẩu Tân Thanh, Lạng Sơn.
Vẫn đang diễn ra bình thường, không có tình trạng ùn ứ thanh long xuất khẩu.
Trung bình mỗi ngày vẫn có khoảng từ 100 đến 140 xe chở thanh long từ miền Nam ra xuất sang Trung Quốc qua cửa khẩu Tân Thanh.
Đáng lưu ý là, theo đại diện Cục Bảo vệ Thực vật, thanh long đạt tiêu chuẩn xuất khẩu vẫn được thu mua với giá cao, lên tới 20.000 đồng một kg.
Loại thanh long có giá rẻ chủ yếu do chất lượng xấu.